Chỉ vì bị em dâu nói là mình bị ma nhập nên đối tượng Ban Văn Pẩu, trú tại thôn Pò Cóc, xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình đã ra tay sát hại em dâu của mình. Vào năm 2008, do Pẩu có tâm lý không bình thường, Hà Thị Xuân là em dâu của Pẩu đã nói là Pẩu bị ma nhập. Gia đình đưa Pẩu đi bệnh viện tâm thần điều trị 2 năm, nhưng Xuân vẫn nói với mọi người là Pẩu bị ma nhập.